Sẽ mất khoảng vài ngày đến hơn một tuần để Kiev và Moscow đạt được một thỏa thuận hòa bình.
Thông tin trên được đưa ra trong bối cảnh các nước như Thổ Nhĩ Kỳ đang nỗ lực thúc đẩy giải pháp ngoại giao.
Cho cuộc khủng hoảng giữa Nga và Ukraine.
Truyền thông Ukraine dẫn lời ông Mikhailo Podolyak, cố vấn chánh văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết.
Kiev muốn sửa đổi chi tiết của kế hoạch cụ thể liên quan đến hoạt động rút quân của Nga khỏi Ukraine trong thỏa thuận hòa bình.
Thỏa thuận này nếu được hai bên ký kết sẽ cho phép Ukraine và Nga chấm dứt giai đoạn khốc liệt của cuộc xung đột hiện nay.
Trước đó một ngày, ông Podolyak thông báo rằng Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky có thể sẽ hội đàm.
Với người đồng cấp Nga Vladimir Putin trong những ngày tới.
Cũng trong ngày 17 tháng 3 trên Twitter, Tổng thống Zelensky cho hay đã trao đổi với người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron.
Và hai nhà lãnh đạo đã nhấn mạnh đến việc tiếp tục đối thoại hòa bình.